Một tháng trở lại đây, giá lợn hơi trên thị trường cả nước tăng đột biến.
Tại Đồng Nai, địa phương được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước.
Giá lợn hơi đã tăng lên mức 60 đồng một kg.
Trong khi nguồn cung không đủ khiến cho cả người tiêu dùng và tiểu thương đều rất lo lắng.
Những ngày gần đây, giá lợn hơi xuất chuồng trên địa bàn Đồng Nai đang tăng phi mã.
Kéo theo giá thịt lợn tại các chợ cũng tăng mạnh, hiện giao động từ 85.000 đến 110.000 đồng một kg.
Đây là mức giá cao kỷ lục trong nhiều năm trở lại đây và có thể tiếp tục tăng nếu lượng cung không thể đáp ứng đủ.
Giá cao cũng khiến người tiêu dùng không dám mua nhiều. Dịch bệnh á, cho nên giá heo hơi nó tăng cao, cho nên người dân chúng tôi đi chợ thì thấy giá cả nó tăng thì cũng ăn.
Đi thay vì nửa ký thì để ăn phải xuống 3 lạng rồi, thì cho nên tôi cũng mong giá cả nó điều chỉnh cho nó bình ổn, đừng có tăng để cho người chăn nuôi vừa có lợi nhuận mà người tiêu dùng chúng tôi cũng cảm thấy an tâm. Do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi nên nguồn cung thiếu hụt trầm trọng.
Đa số bà con đều lấy lợn trong các trại chăn nuôi lớn và phải qua một trung gian mới có hàng để bán.
Giá lợn tuy cao nhưng số lượng người mua lại giảm.
Nhiều tiểu thương chỉ dám mổ một con thay vì 2 đến 3 con như trước kia.
Rất là khó mua. Bây giờ nhà lái heo thì đi mua khó mà người chủ heo thì thấy heo cao thì không bỏ bán nữa.
Giữ heo lại.
Giờ là đi bán thịt cũng khó, heo cao quá, bán lẻ cũng khó lắm, không có dễ đâu.
Thì giờ buôn bán rất ế ẩm.
Mình mua heo công ty là mình chỉ là lên mua là mình không được nhìn heo luôn đó.
Nó chỉ khi dịch là vô chuồng người ta không cho, mà ta chỉ lùa ra là mình mới lại bắt thôi.
Khi mà cái lượng heo chăn nuôi trong người chăn nuôi nó giảm dần.
Thì cái cung mà nó sẽ nhỏ hơn cầu, thì từ nay tới Tết thì giá heo sẽ tiếp tục tăng.
Đối với những cái trại heo mà còn đảm bảo an toàn.
Thì cố gắng.
Duy trì giữ đàn để đảm bảo là đàn khi mà tới cái khối lượng mà gần đến cái tuổi bán.
Hoặc là đến cái tụi bán thì xuất tránh tình trạng là chúng ta cầm giữ heo để chờ giá.
Thì lại bùng phát dịch thì lúc đó lại thiệt hại nhiều hơn.
Trước tình hình trên, các ngành chức năng cần phải có giải pháp kịp thời bình ổn giá.
Nhất là vào dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Đối với người tiêu dùng cũng nên cân nhắc các lựa chọn khác ngoài thịt lợn.
Khi các loại thịt da cầm cũng đang rất dồi dào.
Thậm chí có nguy cơ dư nguồn cung nên giá đang ở mức thấp.